Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong 9 tháng qua, thị trường cá tra trong nước nhìn chung có sự khởi sắc về giá theo hướng có lợi cho người nuôi.
Sức tiêu thụ ở một số thị trường chính duy trì ổn định cũng giúp việc tiêu thụ nguyên liệu khả quan.
Giá nguyên liệu tăng vào thời điểm hiện nay là do thị trường xuất khẩu đang hút hàng để đáp ứng nhu cầu cuối năm, trong khi nguồn cung hạn chế đẩy giá tăng cao.
Cụ thể, giá cá tra nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long trong tháng 9 vừa qua tăng khá mạnh do nguồn cung yếu, hiện dao động ở mức 25.000 đến 27.000 đồng một kg, tùy theo chất lượng cá và phương thức thanh toán.
Hiện nay, các ao nuôi cá tra đang tích cực thu hoạch, phục vụ nhu cầu của các nhà máy chế biến dịp cuối năm.
Giá cá tra thương phẩm vẫn ổn định ở mức 24 đồng đến 26.500 đồng một kg, tăng từ 19 đến 23% so với cùng thời điểm năm 2016.